Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép sang Lào.
Vào khoảng 8 giờ 40 phút ngày 22 tháng 4, tại khu vực cột mốc 6061 thuộc khóm Tây 9.
Thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng bộ đội biên phòng đã phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Vinh, 18 tuổi, trú tại huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Đang tổ chức cho 4 đối tượng có quốc tịch Trung Quốc xuất cảnh trái phép.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Hồ Văn Vinh khai nhận đã tổ chức đón chuyên chở.
Bốn người Trung Quốc và đưa trái phép qua Lào lấy tiền công là 400.000 kíp một người.
Bốn đối tượng người Trung Quốc khai nhận do có nhu cầu sang Lào làm lao động phổ thông.
Nhưng không có hộ chiếu nên được các đối tượng môi giới tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó xuất cảnh trái phép sang Lào.
Hiện lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Trị tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.